Thưa quý vị, như chúng ta đều biết, âm nhạc là một trong những loại hình nghệ thuật quan trọng, gắn bó mật thiết với đời sống con người.
Và là một bộ phận không thể tách rời khỏi văn hóa của mỗi cộng đồng, mỗi quốc gia, dân tộc.
Trong đó phải kể đến dòng nhạc giao hưởng. Nhiều nhạc sĩ sáng tác giao hưởng đã trở thành những tượng đài của âm nhạc nhân loại.
Và những tượng đài đó qua nét vẽ của các họa sĩ mọi thời đại đã trở thành những chân dung văn hóa được công chúng yêu mến.
Các hoạt động ý nghĩa đó cũng đã góp phần vào việc xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Theo tinh thần nghị quyết số 33 của Đảng.
Vài năm trở lại đây, studio Phố Hoài của nhà văn họa sĩ Trần Thị Trường đã trở thành một địa chỉ sinh hoạt văn hóa văn nghệ.
Một trong những nơi tìm đến đầy thú vị của giới văn nghệ sĩ thủ đô và trên cả nước.
Thời gian gần đây, phố Hoài Studio còn được người ta tìm đến nhiều hơn để chiêm ngưỡng tranh chân dung.
Của 10 nhà soạn nhạc nổi tiếng thế giới trước khi các tác phẩm rời phố Hoài để về hệ thống trường phổ thông liên cấp Alfred Nobel.
Những Mozart, Beethoven, Chopin, Schubert, Stravinsky đã được nhà văn họa sĩ Trần Thị Trường và họa sĩ Hải Kiên.
Giảng viên trường Đại học Sư phạm Nghệ thuật Trung ương, tái hiện chân dung qua các bức tranh sơn dầu khổ lớn với rất nhiều cảm xúc.
Bức tranh chân dung của 10 nhà soạn nhạc vĩ đại do Ban vận động Mỹ thuật và Ngoại giao Văn hóa Việt Nam.
Trao tặng cho thầy trò trường Alfred Nobel nhân dịp năm mới 2024.
Đây là một cử chỉ văn hóa có ý nghĩa của các nghệ sĩ đối với hoạt động giáo dục nghệ thuật phổ thông và xây dựng môi trường văn hóa học đường.
Làm sao để mà là cũng vẫn toát lên cái thần thái của các nhạc sĩ mà bao nhiêu thế hệ nay người ta đã ấn tượng rồi.
Bây giờ vẽ sai thì người ta không nhận ra đấy là ông Beethoven chẳng hạn, vẽ sai người ta không nhận ra là ông Mozart.
Không nhận ra là ông Schubert, phải dựa trên những tư liệu đó.
Tư liệu thì có vừa bao gồm là đọc trên mạng các ông là ai và những cái bức tranh để biểu hiện là cái mặt của các ông là thế này.
trường phổ thông liên cấp alfred nobel ngôi trường mang tên nhà hóa học và kỹ nghệ nổi tiếng thế giới người thụy điển
Trường phổ thông liên cấp Alfred Nobel, ngôi trường mang tên nhà hóa học và kỹ nghệ nổi tiếng thế giới người Thụy Điển, là một trong.
Những trường quốc tế uy tín tại thủ đô Hà Nội.
Ngoài cơ sở vật chất và nội dung đào tạo theo chương trình quốc tế Cambridge, trường còn rất chú ý đến việc giảng dạy nghệ thuật.
Đặc biệt là nghệ thuật âm nhạc, với mục đích giúp học sinh làm quen và dần yêu thích âm nhạc cổ điển bác học.
Từ đó mở rộng và làm cho đời sống tâm hồn các em thêm phong phú.
Phòng nhạc của trường luôn có những giờ giảng dạy, giới thiệu về các nhà soạn nhạc nổi tiếng thế giới và tác phẩm của họ.
Và bây giờ khi trên tường của phòng nhạc đã xuất hiện tranh chân dung của các nhà soạn nhạc ấy.
Thì việc dạy và học âm nhạc lại càng thêm sinh động và hiệu quả.
Hôm nay khi mà được đón những cái bức tranh vẽ chân dung của những cái người nhạc sĩ mà tôi rất là tôn trọng.
Thì tôi cảm thấy rất là vui mừng và cũng rất là xúc động khi mà các em học sinh ở trường cũng sẽ có thể được học.
Ở trong một cái không gian.
Mà có sự hiện hữu của những cái nhà soạn nhạc tài ba như thế.
Đưa âm nhạc vào chương trình giáo dục ở cấp phổ thông đang ngày càng tỏ ra cần thiết đối với sự phát triển trí tuệ và tâm hồn của các em học sinh.
Được học nhạc, nhất là được học âm nhạc cổ điển bác học, mà lại trong một không gian có sự hiện diện chân dung của các nhà soạn nhạc vĩ đại.
Thì đó là một sự bổ trợ tinh thần rất hữu ích đối với các em.
Việc kết hợp giữa âm nhạc và hội họa như vậy chắc chắn sẽ đưa giáo dục nghệ thuật phổ thông lên một tầm.